Trong suốt thời gian liên tiếp xảy ra các cơn bão mạnh, mưa lớn kéo dài và các trận lũ quét kinh hoàng vừa qua.
Chúng ta lại có dịp ghi nhận những câu chuyện xúc động về tình người.
Những con người mà cuộc đời và sự ra đi của họ đã lay động tới trái tim của tất cả chúng ta.
Một trong những nhân vật mà chúng tôi muốn nhắc đến trong chương trình thời sự đặc biệt tối nay là đồng nghiệp của chúng tôi.
Phóng viên trẻ Đinh Hữu Dư, phóng viên thường trú Thông tấn xã Việt Nam tại Yên Bái.
Anh đã ngã xuống trong khi làm nhiệm vụ truyền tải thông tin bão lũ từ địa phương.
Trong những ngày cả nước đang dõi theo từng dòng tin, từng hình ảnh về Yên Bái.
Sau trận lũ quét kinh hoàng ngày 11 tháng 10 vừa qua.
Tôi đang lên một kế hoạch nho nhỏ, quyên góp những cuốn sách, cuốn truyện ý nghĩa để tặng cho trẻ em vùng cao.
Cụ thể và trước tiên ở một số huyện nghèo của tỉnh Yên Bái.
mục đích của tôi là
Mục đích của tôi là muốn qua những cuốn sách nhỏ gieo cho trẻ em.
Nhất là trẻ em dân tộc thiểu số nghèo những ước mơ.
Để các em nuôi dưỡng nó, cố gắng vươn lên và thực hiện nó, tự thay đổi cuộc sống của mình.
Đêm mùa đông lạnh giá ở ngôi trường nội trú cao nhất tỉnh Yên Bái.
Không phim hoạt hình.
Để xem.
Những trang sách trong thư viện nhỏ chính là người bạn hấp dẫn của các em học sinh Hơ Mông ở đây.
Đối với các em, hình ảnh của chú phóng viên Đinh Hữu Dư trong không gian nhỏ bé này.
Chính là ngọn lửa ấm áp, nhen lên những khát khao tìm hiểu về chân trời kiến thức rộng lớn của nhân loại.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học và trung học cơ sở chế tạo.
Nằm trên giải sơn mạch Hoàng Liên Sơn.
Hùng vĩ của miền Bắc.
Ngôi trường nhỏ lọt giữa khu rừng nguyên sinh đẹp bậc nhất ở nước ta.
Nhưng điều đó cũng đồng nghĩa với việc ngôi trường hoàn toàn cách biệt với thành thị.
Địa hình đèo dốc cách trở, thậm chí là nguy hiểm và dễ khiến người đi nản lòng.
Nhưng ngôi trường vẫn mọc lên giữa núi rừng, mây mù và nghèo khó.
Các thầy giáo vừa là người thầy, người cha, người mẹ.
Vẫn đang ngày ngày cận kề đồng hành cùng tuổi thơ của hàng trăm.